Nhận lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Sáng nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Đã tới thủ đô Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Và cùng bế mạc năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Tại Phủ Chủ tịch, lễ đón Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Được tổ chức trọng thể theo nghi thức cấp cao nhất.
Dành cho nguyên thủ quốc gia tới thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Đây là chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần thứ hai.
Của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
kể từ đầu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Chuyến thăm nhằm tiếp tục khẳng định.
Đường lối đối ngoại nhất quán của Lào.
Là đặc biệt coi trọng việc giữ gìn.
Và thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt.
Và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đồng thời tăng cường sự gắn bó.
Tin cậy chính trị giữa lãnh đạo cấp cao.
Hai đảng, hai nước.
Về phía Việt Nam, tiếp tục khẳng định.
Tình đoàn kết gắn bó, tin cậy.
Thủy chung, trong sáng.
Trước sau như một của Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân ta đối với Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân Lào.
Khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ.
Toàn diện của Việt Nam đối với công cuộc.
Đổi mới, bảo vệ và xây dựng.
Đất nước Lào anh em, góp phần thúc đẩy.
Mạnh mẽ hơn nữa quan hệ giữa.
Hai đảng hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam lần thứ 12.
Và Đại hội Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Lần thứ 10. Bên cạnh đó.
Chuyến thăm cũng là dấu mốc quan trọng.
Để tổng kết năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.

Biện pháp thúc đẩy quan hệ Việt Nam Lào.
Phát huy vai trò của Lào.
Trong các diễn đàn đa phương.